Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ công bố phát sóng 5G và đưa vào khai thác hạ tầng kết nối vạn vật, gọi tắt là IoT, của Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh trở thành địa phương đầu tiên trên cả nước được triển khai phủ sóng 5G.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Viettel công bố đã hoàn thành việc xây dựng 1.000 trạm sử dụng công nghệ NB-IoT, phủ sóng 100% tại thành phố Hồ Chí Minh, phủ sóng 5G trên toàn bộ phường 12, quận 10 của thành.
Với các dữ liệu lớn, các đám mây đảm bảo quyền riêng tư mà Viettel đã chuẩn bị và hỗ trợ.
Thành phố hiện có 10.500 doanh nghiệp công nghệ thông tin, với ứng dụng công nghệ 5G này sẽ tạo cơ hội vàng cho doanh nghiệp triển khai các dịch vụ.
Dự kiến trong tháng 9 này, Viettel sẽ phủ sóng NB-IoT cho 100% địa bàn thủ đô Hà Nội.
Và có lộ trình triển khai tiếp tại thành phố Đà Nẵng cũng như mở rộng ra toàn quốc trong 2 năm sắp tới.